Khác với phổ thông, các trường đại học không quy định là cần phải tổ chức lễ khai giảng năm học mới vào cùng một ngày, cùng một giờ với hình thức gần như nhau.
Tuy nhiên, thời điểm này thì cũng là lúc mà lễ khai giảng liên tục được diễn ra tại các trường đại học.
Những bài phát biểu truyền cảm hứng từ người thầy đã thắp lửa cho các thế hệ sinh viên.
Và đồng thời thể hiện quyết tâm đổi mới của các trường đại học trong năm học mới.
2019-2020. Gióng hồi chống khai giảng năm học mới, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trúc Lê, hiệu trưởng trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội.
Gửi lời chúc mừng tới toàn thể sinh viên, giảng viên, cán bộ công nhân viên nhà trường đã sẵn sàng tâm thế, tự tin bước vào một năm học mới.
Thay mặt lãnh đạo nhà trường, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trúc Lê chính thức gửi lời chào mừng các tân sinh viên.
Đã xuất sắc vượt qua kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia để có mặt tại trường Đại học Kinh tế.
Ngày hôm nay.
phó giáo sư tiến sĩ nguyễn trúc lê hiệu trưởng trường đại học quốc gia hà nội
gửi lời chúc mừng các tân sinh viên giảng viên nhà trường đã sẵn sàng tâm thế tự tin bước vào một năm học mới

gửi lời chúc mừng các tân sinh viên giảng viên nhà trường đã sẵn sàng tâm thế tự tin bước vào một năm học mới
phó giáo sư tiến sĩ nguyễn trúc lê hiệu trưởng trường đại học quốc gia hà nội gửi lời chúc mừng các tân sinh viên giảng viên nhà trường đã sẵn sàng tâm thế tự tin bước vào một năm học mới
Để làm sao cho có những cái bước tiến đóng góp cho giáo dục để chúng ta có thể kỳ vọng sự phát triển của đất nước.
Một cái thế hệ sinh viên mới thì cái tầm nhìn nó phải tổng thể hơn và các cái việc làm phải cụ thể hơn.
Tôi kỳ vọng đây là một cái thế hệ sinh viên mà trong vòng 3-4 năm nữa khi các em ra đời.
Thì trong tư duy của các em sẽ khoáng đạt hơn, trong việc làm của các em sẽ là tiến kịp với thời đại hơn.
Thì tôi nghĩ rằng là cái điều này là chúng ta có quyền hy vọng.
Cảm xúc đầu tiên của em đó là rất vui, hạnh phúc và cũng có phần tự hào.
Bởi vì là khi mà em được nghe các thầy cô giáo, đặc biệt là thầy hiệu trưởng có nói những bài phát biểu.
Thì em cảm thấy là có nhiều cảm xúc trong em nó trào lên.
Và em cảm thấy là.
Đây chính là môi trường mà em mong muốn.
Thầy không muốn các em quan niệm mình là người lái đò trên bến vắng.
Mà hãy là người của thời đại, người dẫn dắt trí tuệ và tâm hồn.
Là ngọn hải đăng rực sáng để những con tàu sừng sững ra khơi.
Những chia sẻ chân tình mà đầy lửa của giáo sư Minh nhân dịp khai giảng.
Không chỉ mang đến cho sinh viên nguồn cổ vũ lớn lao.
Mà đó cũng chính là quyết tâm, là lời hứa từ những người thầy, những nhà quản lý.
Trước yêu cầu đổi mới của giáo dục.
và giáo dục nước nhà